Nhiều đầu sách giá trị của nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật được giới thiệu tại lễ công bố sách xuất bản lần thứ nhất năm 2019 diễn ra vào ngày hôm nay tại Hà Nội.
Tính đến tháng 7 năm 2019, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã cho ra mắt bạn đọc gần 400 ấn phẩm.
Nhiều ấn phẩm tiêu biểu có ý nghĩa về mặt lý luận và thực tiễn, giá trị nghiên cứu chuyên sâu được giới thiệu tại buổi lễ.
Như tác phẩm Quyết tâm ngăn chặn và đẩy lùi tham nhũng của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Cuốn sách Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng với tình cảm của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Cuốn sách Tham nhũng và hoạt động của Công an Nhân dân trong đấu tranh phòng chống tham nhũng ở Việt Nam của Đại tướng.
Giáo sư tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, là cơ quan có chức năng xuất bản chính trị của Đảng và Nhà nước.
Trong thời gian tới, để thực hiện tốt vai trò của mình, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia sẽ tiếp tục đẩy mạnh.
Phối hợp với các cơ quan, ban, bộ, ngành, trung ương và các tỉnh, thành phố tổ chức biên tập, xuất bản và phát hành các đầu sách lý luận chính trị, pháp luật và tư tưởng Hồ Chí Minh.